Để nâng cao giá trị sản xuất, bảo đảm đầu ra cho quả ổi và một số sản phẩm nông nghiệp.
Mươi hộ dân tại xã Liên Mạc, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã cùng nhau thành lập hợp tác xã nông nghiệp sạch.
Kết nối từ khâu sản xuất cho tới tiêu thụ sản phẩm.
Hợp tác xã nông nghiệp sạch Nam Vũ chuyên sản xuất, tiêu thụ các mặt hàng ổi, vải thiều, táo, hồng xiêm.
Sản phẩm của hợp tác xã được sản xuất theo quy trình VietGAP.
Thu nhập của các hộ gia đình tham gia hợp tác xã đã được nâng cao hơn từ 10 đến 15.
Từ khi thành lập hợp tác xã thì chúng tôi sẽ có trách nhiệm là sẽ tiêu thụ toàn bộ sản phẩm cho bà con nông dân.
Chúng tôi đã ký được hợp đồng với bên công ty siêu Vinaco để tiêu thụ sản phẩm, đưa quả ổi vào các siêu thị của Vinaco.
Thành viên của hợp tác xã Nam Vũ.
Hiện nay bao gồm 20 hộ gia đình.
Các thành viên của hợp tác xã được hỗ trợ giá về vật tư nông nghiệp, về quy trình sản xuất sạch và sản phẩm được thu mua cao hơn giá thị trường.
Gia đình bà Nguyễn Thị Hội trồng 1,7 mẫu ổi.
Bên dưới sen canh cây sả cho doanh thu gần 300 triệu đồng mỗi năm.
Sản phẩm của Lam Vũ đấy là rất đảm bảo ạ.
Các thương lái là đến thu mua đến tận nơi đầy đủ và đến chỗ siêu thị.
Các chợ đầu mối to.
Là ăn cái sản phẩm này của Lam Vũ là vẫn là đảm bảo.
Mô hình hợp tác xã nông nghiệp Lam Vũ là một trong những mô hình tôi cho là rất phù hợp với cái xu hướng phát triển kinh tế nông nghiệp hiện nay.
Đặc biệt là khi thành lập hợp tác xã Nam Vũ thì hợp tác xã cũng đã tiêu thụ được cái hàng hóa cho bà con nông dân, đưa hàng hóa sản xuất nông nghiệp sạch vào trong hệ thống siêu thị.
Và đến nay thì giá của hàng hóa cũng tăng, đồng thời thì tiêu thụ ổn định.
Nhiều bà con ngoài hợp tác.
Xã cũng có ý tưởng vào, tuy nhiên trong thời gian tới thì hợp tác xã sẽ mở rộng cái mô hình kinh doanh đảm bảo ổn định và chất lượng cao, và lúc đó sẽ thu nạp thêm các cái xã viên hợp tác xã.
Mô hình hợp tác xã nông nghiệp sạch Nam Vũ đang thu hút sự tham gia của nhiều nông dân xã Liên Mạc bởi đã gắn kết được từ khâu sản xuất tới tiêu thụ sản phẩm, mang lại lợi ích thiết thực cho bà con nông dân.